Liên quan đến vụ CEO Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố bắt tạm giam, mới đây trước buổi họp báo của Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 và phục hồi kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh, Ban chỉ đạo chiều 28 tháng 3, Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, hiện nay các mạng xã hội như Facebook, TikTok, Zalo được sử dụng khá phổ biến và trở thành kênh chính trong giao tiếp, trao.
Tuy nhiên, đây cũng là phương tiện để các đối tượng lợi dụng để phạm tội, thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Và vụ án của CEO Nguyễn Phương Hằng sau một năm có những phát ngôn thiếu kiểm soát trên không gian mạng đã bị xử lý.
Đặc biệt với quyết tâm đấu tranh đến cùng, Công an tp Hồ Chí Minh sẽ mở rộng vụ án phân loại, có dấu hiệu hình sự sẽ khởi tố.
Công an tp Hồ Chí Minh nói gì về các vụ việc lợi dụng mạng xã hội để phạm tội?
Cụ thể, tại buổi họp báo chiều 28 tháng 3, Thượng tá Lê Mạnh Hà.
Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm cho biết, các vi phạm chủ yếu trên không gian mạng là lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, đăng tải, chia sẻ thông tin sai sự thật, làm nhục người khác, buôn bán hàng giả, hàng cấm.
Công an tp hcm cũng ghi nhận một số vụ án xuất phát từ mâu thuẫn, thách đố trên mạng mà hẹn nhau giải quyết.
Dẫn đến hành vi giết người, cố ý gây thương tích, gây rối loạn trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Trước tình hình trên, từ năm 2021, Ban Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã tham mưu Bộ Công an đề xuất thành lập Phòng An ninh mạng.
và Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Vấn đề phòng chống tội phạm trên không gian mạng luôn được Công an tp Hồ Chí Minh nêu ra trong báo cáo định kỳ.
Và tập trung chỉ đạo các phòng nghiệp vụ, công an địa bàn tăng cường giả soát, nắm tình hình.
Thượng tá Lê Mạnh Hà khẳng định, một trong những giải pháp trọng tâm thời gian tới của Công an tp Hcm.
Là chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tập trung lập án, đấu tranh, xử lý nghiêm các vụ việc có tính chất tội phạm trên mạng.
Để làm điều này, Công an thành phố sẽ phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông.
Trong xác minh người lợi dụng mạng xã hội để vi phạm pháp luật, tung tin giả, chia sẻ thông tin sai sự thật.
Mặt khác, các đơn vị đã nhận được chỉ đạo nắm chắc tình hình không gian mạng bằng nghiệp vụ của ngành công an.
Việc tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cũng được đẩy mạnh trên mạng xã hội.
Về biện pháp lâu dài, thời gian qua, Công an tp Hcm đã làm việc với các trường thành viên của Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Nhằm phối hợp nghiên cứu, ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong việc rà soát, kiểm tra, nắm tình hình trên mạng xã hội.
Đồng thời, Công an Tp Hcm mong muốn Đại học Quốc gia Tp Hcm có thể hỗ trợ đào tạo đội ngũ cán bộ công an có trình độ công nghệ thông tin cao.
Đại diện Công an tp Hcm thông tin, vừa qua, một số vụ việc vi phạm trên không gian mạng đã bị công an xử lý và được báo chí dư luận quan tâm.
Thời gian tới, với các giải pháp đề ra, Công an tp Hồ Chí Minh sẽ chủ động hơn trong xử lý các tình huống, vụ việc vi phạm pháp luật trên mạng xã hội.
Đáng chú ý, Công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố bà Nguyễn Phương Hằng sau quãng thời gian dài người này có những phát ngôn làm dậy sóng không gian mạng.
Công an tp hcm sẽ chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tập trung lập án đấu tranh.
Xử lý nghiêm các vụ việc có tính chất tội phạm trên mạng.
Cùng với đó, theo thông tin mới nhất từ phòng nghiệp vụ Công an tp Hồ Chí Minh đang làm việc với nhiều người liên quan đến buổi livestream vi phạm pháp luật của bị can Nguyễn Phương Hằng, phân loại và xử lý theo quy định pháp luật.
Mở rộng vụ án Nguyễn Phương Hằng, phân loại có dấu hiệu hình sự sẽ khởi tố.
Cụ thể mới nhất trên báo Thanh Niên có đăng tải bài viết với tiêu đề "Mở rộng vụ án Nguyễn Phương Hằng, phân loại có dấu hiệu hình sự sẽ khởi tố".
Trong đó nội dung bài viết có nhắc đến những nguồn tin riêng của báo này, thông tin về vụ CEO Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố, bắt tạm giam.
Đồng thời cũng có đoạn cho hay, Phòng An ninh mạng và Phòng Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao PA05 Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục triệu tập.
Làm việc với những youtuber, khách mời, người giúp sức bị can Nguyễn Phương Hằng trong các buổi livestream vu khống, xúc phạm người khác.
Theo đó, qua phân loại, nếu cá nhân nào có dấu hiệu vi phạm hình sự sẽ chuyển hồ sơ qua cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh để khởi tố.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã phê chuẩn các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với bà Nguyễn Phương Hằng theo điều 331 Bộ luật Hình sự.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trong quá trình điều tra, Công an tp Hồ Chí Minh đã xác định có nhiều người giúp sức hỗ trợ bị can Nguyễn Phương Hằng trong việc lên kịch bản, chuẩn bị nội dung, quản trị 12 kênh mạng xã hội, chuẩn bị trang thiết bị kỹ thuật cho bị can này trong các phần livestream vu khống, xúc phạm đời tư nhiều cá nhân.
Bên cạnh đó, những người làm và đăng các video lên YouTube khách mời được bị can Nguyễn Phương Hằng mời đến tham gia chia sẻ, phát tán nội dung trong các buổi livestream cũng được xác định có liên quan, góp sức cho bị can này thực hiện hành vi phạm tội.
Như vậy đến thời điểm này chúng ta có thể thấy rõ sự quyết tâm quyết liệt từ phía Công an tp Hồ Chí Minh trong vụ án Nguyễn Phương Hằng.
Cụ thể, trong quá trình điều tra sau giai đoạn khởi tố vụ án, khởi tố bị can, nếu có căn cứ cho rằng bà Hằng phạm tội khác điều 331 thì cơ quan điều tra sẽ tiến hành khởi tố bổ sung những tội danh khác.
Trường hợp tiến hành khởi tố bổ sung thì hình phạt mà bà Nguyễn Phương Hằng phải đối mặt sẽ thay đổi.
Cụ thể, theo quy định tại Điều 55 Bộ Luật Hình sự, nếu các hình phạt đã tuyên cùng là cải tạo không giam giữ hoặc cùng là tù có thời hạn, thì các hình phạt đó được cộng lại thành hình phạt chung.
Hình phạt chung không được vượt quá 3 năm đối với hình phạt cải tạo không giam giữ, 30 năm đối với hình phạt tù có thời hạn.
CEO Nguyễn Phương Hằng có thể đối diện với bản án nào?
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã âm thầm điều tra, củng cố liên tục 5 tháng trước khi bắt bà Nguyễn Phương Hằng.
Quá trình này, cơ quan chức năng đã có ít nhất 4 lần mời bà Nguyễn Phương Hằng lên nhắc nhở khuyến cáo.
Tuy nhiên, bà Hằng đã né tránh, tỏ thái độ thách thức, không chấp hành khuyến cáo, phân tích của các cơ quan chức năng.
Còn đến thời điểm này, mức án mà bà Phương Hằng trước mắt sẽ phải đối mặt, luật sư Nguyễn Văn Hậu, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Bà Phương Hằng bị khởi tố theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Tội này quy định người nào lợi dụng các quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, tự do tín ngưỡng, tôn giáo, tự do hội họp, lập hội và các quyền tự do dân chủ khác xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Thì bị phạt cảnh cáo, phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Trường hợp hành vi phạm tội gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội thì bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Như vậy trước mắt bà Hằng sẽ phải đối mặt với mức án tù tối đa là 7 năm tù.
Hiện tại, Công an tp Hồ Chí Minh khởi tố bà Phương Hằng theo điều 331 về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo quy định của tội này, bị hại của vụ án có thể là nhà nước hoặc các tổ chức, cá nhân vì hành vi vi phạm của bà Nguyễn Phương Hằng mà ảnh hưởng tới lợi ích hợp pháp của mình.
Trong quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra sẽ tiến hành làm rõ những buổi phát trực tiếp trên mạng xã hội, những ngôn ngữ hành động mà bà Hằng cùng ekip của mình đã thực hiện trong suốt thời gian qua để làm căn cứ xác định bị hại.
Ngoài ra, nếu bà Hằng bị khởi tố thêm tội vu khống, làm nhục người khác, thì tùy trường hợp, tùy vụ mà cơ quan tố tụng sẽ xác định bị hại tương ứng.

Theo quy định của pháp luật hình sự, cơ quan công an cấp có thẩm quyền có trách nhiệm phải xác minh làm rõ những nội dung tố cáo đó.
Như vậy có thể hiểu là Công an Bình Dương lẫn Thành phố Hồ Chí Minh đều có trách nhiệm làm rõ và có thẩm quyền điều tra, khởi tố nếu xác định có hành vi phạm tội xảy ra trên địa bàn mình quản lý.
Tuy nhiên, pháp luận tố tụng hình sự có cơ chế đặc biệt để các cơ quan cảnh sát điều tra có thể tiến hành nhập vụ án để làm rõ.
Cụ thể ở đây, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương hoàn toàn có quyền gửi hồ sơ đề nghị nhập vụ án với Công an tp Hcm để thống nhất về một đầu mối để xử lý.
Đây cũng là câu trả lời cho câu hỏi tại sao Công an tp Hồ Chí Minh khởi tố bắt tạm giam mà không phải là Bình Dương.
Dường như những tố cáo của nhiều người đã bị bà Hằng chửi rủa vu khống, cảnh báo hay phạt hành chính của cơ quan chức năng không làm bà ta chùn bước, mà ngược lại càng coi thường pháp luật hơn.
Bất cứ quốc gia hay xã hội nào, dù tôn trọng tự do cá nhân.
Và quyền biểu đạt cùng ngôn luận thì mọi thứ nằm trong khuôn khổ của luật pháp.
Không thể mượn danh chính nghĩa hay dùng lời lẽ vu khống, mượn danh này kia để ma sát, sỉ nhục và lôi kéo đám đông vào vòng xoáy ngôn từ thù hận kích động, thô tục xấu xí.
Chúng ta khuyến khích và cổ vũ cho những ý kiến đúng đắn, phát biểu chừng mực và có tính xây dựng để xã hội tốt đẹp hơn.
Con người sửa chữa sai lầm nhưng không thể chấp nhận chuyện làm nhục người khác, có hệ thống kéo dài và ảnh hưởng xấu đến xã hội như vậy.
Ngôn từ gây sợ bà đã dùng, hành vi phản cảm bà gieo rắc và hành xử của đám đông bị bà lôi kéo, kích động không chỉ tổn hại cho nạn nhân trực tiếp của bà mà còn làm cho xã hội náo loạn.
Cùng những quy chuẩn đạo đức bị bóp méo, nhân cách nhiều người bị xô lệch và pháp luật bị xem thường.
Nếu bà Hằng biết điểm dừng mà cá nhân mình được phép, giới hạn mà bất cứ ai sống ở bất kỳ nơi nào không được phép vượt qua và ý thức đúng quyền tự do ngôn luận thì chẳng phải lĩnh kết cục xấu như hôm nay.
Giàu có, tên tuổi và cả sự tung hô nhất thời chưa đủ làm bà Hằng thỏa mãn hay ngáo mạng hoặc vì động cơ lý do nào khác khiến bà bị xử lý hình sự, cơ quan điều tra sẽ làm rõ.
Nhưng rõ ràng, tác hại xấu từ sự kiện này sẽ còn dài, chưa kể những người ủng hộ bà đã hiểu vì sao bà chấp nhận sai phạm của thần tượng mình hay lại đổ cho ABCD gì đấy.
Tuy nhiên, việc đông đảo công chúng thở phào khi drama này kết thúc, chuỗi ngày gây sợ với chửi mắng ngập tràn cõi mạng của bà cho thấy cơ quan công an ra tay xử lý.
Hoàn toàn cần thiết.
Không chỉ vì thượng tôn luật pháp, coi trọng nhân phẩm con người mà còn làm cho môi trường mạng xã hội bớt vẩn đục.
Răn đe những kẻ lợi dụng mạng xã hội để ma sát, làm nhục, bôi xấu người khác và tự phong thánh cho mình.
Hơn nữa, dù là ai nếu vi phạm pháp luật thì cuối cùng cũng bị chính pháp luật trừng phạt.
Cuối cùng chuyện gì đến cũng phải đến với bà Nguyễn Phương Hằng, CEO công ty cổ phần Đại Nam.
Nhưng lại nổi danh ít ai bằng trên mạng xã hội hơn năm nay với những livestream mạt sát, mắng mỏ và bôi xấu bất cứ ai mà bà cho là đối thủ của mình.
Quyết định khởi tố bắt tạm giam bà Phương Hằng đang được dư luận ủng hộ bởi bà đã đi quá giới hạn luật pháp cho phép.
Và xã hội nào cũng cần có trật tự, những quy chuẩn phải được tôn trọng chung.
Những tin tức mới nhất chúng tôi sẽ liên tục cập nhật.
Và nếu như quý vị muốn xem thêm những tin tức hấp dẫn khác, hãy bấm vào phần màn hình kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại trong nội dung tiếp theo.